Hẹp khung xương chậu là một trong những bất thường về khung xương dẫn tới hiện tượng sa thành tử cung.
Vậy những dấu hiệu của sa tử cung là gì? Phương pháp điều trị ra sao?
Ngay sau đây sẽ là giải đáp của chuyên gia y tế đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, thành phố Hồ.
Hồ Chí Minh. Cảm ơn bác sĩ đã tham gia chuyên mục của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa bác sĩ thì sa tử cung là tình trạng mà rất nhiều chị em thường gặp phải.
Vậy bác sĩ có thể cho biết là nguyên nhân và hậu quả của sa tử cung ạ?
Thì cái nguyên nhân mà thường gặp nhất của cái sa tử cung á, đó là sự tăng áp.
Lực ổ bụng đè lên trên cái tử cung, mà ở người phụ nữ thì nguyên nhân hàng đầu hay gặp.
Đó là do quá trình mang thai và sanh đẻ.
Thì những cái thai kỳ từ 3 tháng cuối trở đi cũng như là trải qua quá trình sanh ở âm đạo.
Hoặc là sanh nhiều lần, sanh con to thì sẽ làm chấn thương cái hệ thống nâng đỡ của tử cung.
Người ta còn gọi là hệ thống sàn chậu.
Thì chính sự tổn thương hệ thống sàn chậu đó đã làm đứt rách các hệ thống nâng đỡ của tử cung.
Và tử cung sẽ bị tụt ra ngoài.
Bên cạnh đó thì các cái bệnh lý gây tăng áp lực ở bụng khác.
Mà làm cho cái bệnh lý sa tử cung nó khá phổ biến ở phụ nữ.
Đó là do quá trình làm việc lao động cũng như là người phụ nữ phải xách nặng này, phải làm việc nhiều này.
Hoặc là những cái bệnh lý về béo phì, hoặc là gì, ho kéo dài hoặc là táo bón kéo dài.
Thì những cái bệnh lý này nó cũng góp phần làm cho cái tình trạng sa tử cung nó xảy ra ở người phụ nữ.
Thì khi có một cái khối tử cung nó xa như vậy.
Đầu tiên nhất là nó có thể kéo theo các cơ.
Quan kế bên của nó đi xa theo.
Và người ta nhận thấy rằng là 60% phụ nữ bị sa tử cung sẽ kèm theo sa bàng quang chẳng hạn vậy.
Và như vậy thì sẽ có những cái triệu chứng liên quan đến đường tiểu dưới.
Như là bệnh nhân sẽ đi tiểu lắt nhắt, tiểu nhiều lần.
Hoặc là không kiểm soát được cái đường tiểu của mình.
Rồi cái khối sa đó mà càng ngày ra càng nhiều.
Tức là sa lộn toàn bộ tử cung hoặc là sa tử cung nặng độ 3, độ 4.
Có thể kéo theo hai cái niệu quản xa ra ngoài.
Và dẫn tới cái chuyện là bệnh nhân sẽ không thể nào đi tiểu hết.
Được làm cho ứ nước tiểu trong bàng quang.
Và cái tình trạng ứ nước tiểu này kéo dài thì sẽ dẫn tới nhiễm trùng tiểu.
Hoặc là gì ứ nước lên trên thận làm cho thận cũng ứ nước.
Hoặc là suy thận sau này nếu như người phụ nữ không đi khám và kiểm tra định kỳ.
Cái tử cung khi nó kéo theo xa của cái trực tràng phía sau.
Thì bệnh nhân sẽ có những cái triệu chứng của cái đường tiêu hóa dưới.
Như là đi tiêu không kiểm soát hoặc là táo bón chẳng hạn vậy.
Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ thêm về các giai đoạn của sa tử cung ạ?
Sa tử cung thì thường người ta sẽ chia ra làm 4 độ.
Thứ nhất là độ mà nhẹ thì chỉ là tử cung nó lấp ở phía nửa cái chiều dài âm đạo thôi.
Gọi là độ 1.
Còn sa tử cung độ 2 tức là cái tử cung cách cái mép màng trinh trong khoảng cộng trừ 1 cm.
Và sa tử cung độ 3 tức là sa gần như toàn bộ.
Và độ 4 là sa lộn toàn bộ hoàn toàn tử cung ra khỏi ngoài.
Thì bốn cái độ sa này thì người ta sẽ phân ra theo cái hệ thống.
Mà chuyên của cái hệ thống đánh giá về sa tạng chậu.
Và như vậy thì tùy theo cái độ xa.
Mà bác sĩ sẽ có cái hướng điều trị cũng như là cái tư vấn cụ thể cho người bệnh.
Để mà chúng ta có thể thích nghi hoặc là điều trị phù hợp đối với cái loại sa.
Hiện nay thì có những phương pháp nào điều trị hiệu quả đối với bệnh sa tử cung thưa bác sĩ?
Đối với cái sa tử cung.
Chúng ta sẽ có hai cái phương pháp điều trị chính.
Thứ nhất là điều trị bảo tồn không phẫu thuật.
Và thứ hai là chúng ta sẽ áp dụng các kỹ thuật.
Phẫu thuật hiện đại tiên tiến để mà điều trị, nâng đỡ.
Phục hồi, nâng treo lại cái tử cung.
Thì đối với cái phương pháp điều trị bảo tồn.
Hiện nay thì chúng tôi sử dụng là phương pháp về vật lý trị liệu sàn chậu.
Cũng như là đặt cái vòng nâng pessary.
Và thành công thì từ 60 đến 80%.
Tùy theo cái giai đoạn xa.
Có những trường hợp sa nặng gần như là độ 3, độ 4.
Chúng tôi vẫn thành công với các phương pháp điều trị bảo tồn mà không phẫu thuật.
Và đối với phương pháp phẫu thuật.
Thì hiện nay chúng tôi có thể thực hiện được.
Tất cả các phương pháp tiên tiến nhất trên thế giới.
Từ phẫu thuật ngả nội soi ổ bụng.
Cho tới ngả âm đạo và cho tới ngả mổ bụng hở.
Và tùy theo điều kiện sức khỏe của bệnh nhân cho phép.
Về gây mê, gây tê cũng như các bệnh lý nền.
Mà chúng ta sẽ chọn cái phương pháp, cái đường phẫu thuật cho phù hợp.
Và chính vì Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh chúng tôi là bệnh viện đa khoa.
Thành ra chúng tôi có thể rất là rộng rãi trong việc là gì?
Chọn được nhiều phương án về phẫu thuật cho người bệnh.
Một lần nữa thì xin cảm ơn bác sĩ đã tham gia chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Tình trạng sa tử cung sau sinh ngày càng được quan tâm hơn.
Vì những bất tiện và ảnh hưởng của bệnh đối với cuộc sống người phụ nữ.
Tuy nhiên, vì lý do tế nhị nên phụ nữ thường ngại đi khám, âm thầm chịu đựng.
Trong khi đó, nếu không được phát hiện và điều trị kịp thời.
Sa tử cung có thể gây ra nhiều biến chứng nguy hiểm.
Hiện nay, điều trị sa tử cung có nhiều phương pháp.
Phẫu thuật điều trị hiệu quả khác nhau.
Tùy vào mức độ mà bác sĩ thăm khám sẽ chỉ định nội khoa hoặc can thiệp phẫu thuật.
Quy tụ đội ngũ y bác sĩ là những chuyên gia đầu ngành.
Trang bị hệ thống máy móc trang thiết bị hiện đại trên thế giới.
Sự phối hợp chặt chẽ của kiềng ba chân, phụ khoa, niệu khoa, hậu môn trực tràng tại bệnh viện.
Trung tâm Sản phụ khoa Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Mang đến dịch vụ thăm khám sức khỏe sàn chậu toàn diện, chuyên nghiệp.
Phác đồ điều trị cá thể hóa được xây dựng riêng cho mỗi bệnh nhân.
Đội ngũ y bác sĩ và nhân viên y tế theo sát hỗ trợ mọi vấn đề.
Trong suốt quá trình điều trị tại bệnh viện và phục hồi tại nhà.
Những nội dung vừa rồi cũng đã kết thúc mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã luôn đồng hành cùng chương trình.
xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai